Đoàn công tác Ban chỉ đạo Tây Bắc đã đến thăm và tặng quà cho 400 hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại các xã Khao Tinh, Sinh Long của huyện Na Hàng và hai xã Hồng Quang, Phổ Bình của huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Bắc đã đến thăm và tặng quà cho đồng bào các dân tộc tại bốn xã nghèo của tỉnh Tuyên Quang.
Đây là những xã có địa hình chủ yếu là núi đá, dân số chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số, số hộ nghèo chiếm tỷ lệ cao.
Trong chuyến thăm và tặng quà này, các đồng chí trong Ban chỉ đạo Tây Bắc đã gửi lời chúc sức khỏe, động viên nhân dân các xã.
Tích cực lao động sản xuất, đoàn kết vượt qua những khó khăn trước mắt, đạt nhiều kết quả trong thực hiện đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, bảo đảm công tác quốc phòng an ninh.
Trong những năm qua, công tác chăm lo Tết cho người nghèo, gia đình chính sách, người có công được tỉnh Tuyên Quang hết sức quan tâm.
Hàng năm, tỉnh Tuyên Quang trích hàng tỷ đồng từ ngân sách địa phương, kêu gọi các tổ chức cá nhân ủng hộ tiền vật phẩm để tặng quà cho các gia đình khó khăn trong dịp Tết.